Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sang ngày mai, thời tiết tại Bắc Bộ chịu ảnh hưởng của khối không khí lạnh từ phía Bắc.
Kết hợp với gió tây trên cao gây mưa nhỏ rải rác.
Nên tại các tỉnh thuộc khu vực Bắc Bộ vẫn sẽ xuất hiện mưa nhỏ rải rác.
Trời tiếp tục ở ngưỡng rét với nhiệt độ giao động ở mức là 15 đến 22 độ.
Sau đó từ khoảng ngày 12 thì không khí lạnh dần suy yếu nên nhiệt độ sẽ tăng trở lại.
Các tỉnh thuộc khu vực phía Tây Bắc Bộ do nằm xa khối không khí lạnh.
Nên mưa có phần ít hơn cùng nền nhiệt độ cao hơn đôi chút.
Giao động ở mức là 15 đến 26 độ.
Riêng khu Tây Bắc như Lai Châu, Điện Biên, trưa chiều vẫn có nắng.
Nên mức nhiệt có thể cao hơn khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Trong hôm nay, mưa còn duy trì rải rác vào đêm và sáng.
Sau đó mưa sẽ có xu hướng tạm giảm và có khả năng tăng trở lại từ ngày 11 và ngày 12.
Về nhiệt độ trên khu vực cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Ngày đêm ở mức là 18 hai mươi 26 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Trong 3 ngày tới, thời tiết khá ổn định, ít mưa và có nắng nhiều.
Với mức nhiệt cao nhất tại đây đạt ở mức là 28 ba mươi một độ.
Có nơi vượt ngưỡng 31 độ.
Khu vực Tây Nguyên vẫn phổ biến ít mưa và có nắng nhiều vào ban ngày.
Nhiệt độ ban trưa tại các tỉnh Tây Nguyên phổ biến ở mức là từ 30 đến 33 độ.
Riêng một số nơi thuộc Gia Lai, Con Tum, nhiệt độ có thể xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Với các tỉnh Nam Bộ, thời tiết chủ đạo cũng là ít mưa và có nắng nhiều.
Với nền nhiệt độ là từ 23 đến 35 độ.
Một số nơi như Tây Ninh, Đồng Nai, Bình Phước.
Nhiệt độ cao nhất có thể đạt chạm mốc là 36 ba mươi bảy độ.